Nằm trong chương trình du lịch qua những miền di sản Việt Bắc năm 2018, ngày 22 tháng 11.
Giải thi đấu các môn thể thao dân tộc đã diễn ra tại Cao Bằng. Đây là một trong những hoạt động.
Có ý nghĩa quan trọng trong việc gìn giữ và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc của đồng bào dân tộc.
6 tỉnh Việt Bắc. 6 tỉnh Việt Bắc tham gia gồm Thái Nguyên, Lạng Sơn, Cao Bằng, Tuyên Quang.
Bắc Cạn, Hà Giang. Gần 300 vận động viên sẽ tham gia thi đấu và giành huy chương ở 5 môn thể thao.
Dân tộc bao gồm tung còn, đẩy gậy, bắn nỏ, lày cỏ và quần vợt. Thông qua chương trình.
Các tỉnh có dịp quảng bá về miền đất, con người, văn hóa, giới thiệu tiềm năng du lịch.
Và sự tăng cường phát triển du lịch giữa các tỉnh với du khách trong nước và quốc tế.